các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Nam xác nhận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã phối hợp với Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao thuộc Bộ Công an.
Bắt Huỳnh Phước Mẫn do có liên quan đến vụ tấn công báo điện tử VOV.
Theo cơ quan điều tra, ngày 15 tháng 6, Mẫn đã thực hiện hành vi tấn công DDoS vào website vov.vn.
Toàn bộ hành vi do Mẫn thực hiện tại nhà ở huyện Tiên Phước.
Đến thời điểm này chưa rõ động cơ.
Mục đích của việc tấn công báo điện tử VOV.
Hiện Mẫn đang bị công an tỉnh Quảng Nam tạm giam.
Tiếp tục điều tra làm rõ hành vi phạm tội.
Trước đó, báo điện tử VOV thuộc Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Đăng tải hai bài viết phản ánh việc bà Nguyễn Phương Hằng.
Vợ ông Huỳnh Uy Dũng, chủ khu du lịch Đại Nam.
Có hành vi phát trực tiếp những ngôn từ thiếu chuẩn mực.
Phản cảm và xúc phạm nhiều cá nhân trên không gian mạng.
Sau khi các bài viết được đăng tải.
Báo điện tử VOV đã bị một số người có hành vi kích động.
Tạo tài khoản ảo để tấn công.
Và hậu quả là ngày 13 tháng 6.
Báo bị tấn công DDoS, từ chối dịch vụ.
Làm tràn băng thông, khiến việc truy cập vào báo bị gián đoạn.
Ngày 25 tháng 11, Công an tỉnh Quảng Nam xác nhận.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Huỳnh Phước Mẫn, 31 tuổi.
Ngụ tại thị trấn Tiên Kỳ, huyện Tiên Phước.
Để điều tra về hành vi cản trở hoặc gây dối.
Hoạt động của mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Ngoài nam thanh niên ở Bình Định.
Một nam thanh niên ở Quảng Nam cũng vừa bị khởi tố bắt tạm giam.
Vì có hành vi tấn công báo điện tử VOV.
Sau khi báo này đăng tải hai bài viết liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng.
Tổng Giám đốc, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đại Nam.
Mẫn được xác định là một trong những thành viên tham gia tấn công báo điện tử vov.vn.
Của Đài Tiếng Nói Việt Nam vào ngày 13 tháng 6 năm 2021.
Theo cơ quan điều tra, Mẫn thực hiện hành vi tấn công báo điện tử vov.vn tại nhà riêng.
Và thực hiện để ủng hộ bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam Bình Dương.
Cơ quan điều tra chưa xác định hành vi của Mẫn có động cơ mục đích khác.
Cũng trong ngày 27 tháng 11, cơ quan tỉnh Bình Định xác nhận đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam Vương Quốc Thịnh, 33 tuổi.
Trú tại xã Cát Hanh, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Để điều tra về hành vi cản trở hoặc gây rối loạn hoạt động của mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Công an Bình Định cho biết Thịnh là một trong những người đã tấn công DDoS vào báo điện tử vov.vn vào ngày 13 tháng 6.
Khiến cho việc truy cập của báo này bị tê liệt trong một thời gian.
Thịnh khai nhận thường xuyên vào xem live stream của bà Nguyễn Phương Hằng trên mạng xã hội.
Nên tham gia vào nhóm fan ủng hộ.
Ngày 12 tháng 6, báo điện tử VOV có đăng hai bài viết liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng.
Phản ánh việc sử dụng ngôn từ lệch chuẩn, xúc phạm cá nhân.
Do vậy, Thịnh đã cùng với một số thành viên trong nhóm fan đã kêu gọi tẩy chay báo điện tử VOV.
Đồng thời hướng dẫn các thao tác nhằm tấn công báo này.
Trước đó, liên quan đến việc tấn công báo điện tử VOV, Công an tỉnh Lâm Đồng đã triệu tập xử phạt PT.
Tuổi, trú tại xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng, số tiền 7,5 triệu đồng.
PT cũng đã tấn công VOV hồi tháng 6 năm 2021, nhưng do ở độ tuổi thiếu niên, nhận thức còn hạn chế.
Nên cơ quan chức năng chỉ xử phạt hành chính.
Trước đó, ngày 12 tháng 6 năm 2021, báo điện tử VOV đăng tải hai bài viết phản ánh việc bà Nguyễn Phương Hằng.
Có hành vi phát trực tiếp, live stream với những ngôn từ thiếu chuẩn mực, phản cảm, xúc phạm nhiều cá nhân trên không gian mạng.
Một số đối tượng sau đó đã có hành vi kích động trên mạng, tạo các tài khoản ảo để tấn công nhiều nền tảng của báo điện tử VOV.
Để phản đối loạt bài viết trên.
Cụ thể, từ trưa 12 tháng 6 năm 2021, toàn bộ các nền tảng mạng xã hội của báo điện tử VOV.
Đài Tiếng Nói Việt Nam trên Google, Facebook bị các nhóm đối tượng tổ chức spam kêu gọi.
Và kêu gọi đánh giá một sao trên Google Maps nhằm làm giảm uy tín của báo.
Đỉnh điểm là việc tấn công DDoS, từ chối dịch vụ nhằm vào báo điện tử VOV từ ngày 13 tháng 6.
Làm tràn băng thông, khiến việc truy cập vào báo bị gián đoạn.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Về vụ tấn công báo điện tử VOV, đến nay công an đã khởi tố Mẫn và Vương Quốc Thịnh, 23 tuổi.
ngụ xã Cát Hanh, huyện Phù Cát.
Bình Định để điều tra tội cản trở hoặc gây rối loạn hoạt động của mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Chúng tôi sẽ tiếp tục gửi đến quý vị những thông tin mới nhất về vụ việc.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.